Mới đây, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Huế đã thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở và nơi làm việc.
Của Nguyễn Bền làm giám đốc và Lê Tín, kế toán của doanh nghiệp tư nhân Quang Đức.
Địa chỉ tại xã Thủy Phù, thị xã Hương Thủy về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Trong khoảng thời gian từ năm 2017 đến năm 2020, doanh nghiệp tư nhân Quang Đức do Bền làm chủ.
Đã có hành vi mua bán 3.856 hóa đơn giá trị gia tăng với tổng trị giá hóa đơn là gần 35 tỷ đồng.
Hiện cơ quan công an đã thu giữ được các tài liệu chứng cứ để củng cố hồ sơ, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.